Nhận lời mời của Trung ương Đảng Cộng sản Cuba, đoàn đại biểu cấp cao Đảng ta do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba.
Làm trưởng đoàn đã thăm làm việc tại Cuba và tham dự hội chợ sách quốc tế La Habana lần thứ 29.
Từ ngày bốn đến ngày 8 tháng 2 năm hai nghìn.
Trong thời gian ở thăm Cuba, đồng chí Trương Thị Mai đã có các cuộc hội kiến với đồng chí.
Miguel Díaz-Canel Bermúdez, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa Cuba.
Đồng chí Esteban Razo Hernández, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí José Ramón Machado Ventura, Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Gặp trao đổi với đồng chí Teresa Maria Amariche Boe, Ủy viên Bộ Chính trị, Tổng thư ký Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Tại các cuộc gặp, đồng chí Trương Thị Mai trân trọng chuyển lời chúc sức khỏe, lời thăm hỏi thân thiết.
Của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước ta.
Tới đồng chí Raúl Castro, Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Cuba.
Đồng chí Trương Thị Mai khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam sẽ làm hết sức mình.
Để củng cố và làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ truyền thống hữu nghị đặc biệt giữa hai đảng.
Hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Cuba do Chủ tịch Hồ Chí Minh và lãnh tụ Fidel Castro đặt nền móng.
Nhấn mạnh lập trường nhất quán của Việt Nam ủng hộ sự nghiệp cách mạng chính nghĩa của nhân dân Cuba.
Ủng hộ cuộc đấu tranh đòi chấm dứt ngay và vô điều kiện các chính sách bao vây cấm vận kinh tế.
Thương mại và tài chính phi lý chống Cuba.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội Cuba đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm.
Của đoàn đại biểu cấp cao Đảng ta. Cảm ơn Việt Nam tham gia Hội chợ sách quốc tế La Habana lần thứ 29.
Với tư cách khách mời danh dự, nhấn mạnh đây là hoạt động rất có ý nghĩa.
Mở đầu cho chuỗi các hoạt động hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
ngày hai tháng hai năm một nghìn chín trăm sáu mươi